An toàn giao thông cho các phương tiện vận tải đường thủy là vấn đề bức thiết hiện nay.
Nhất là tại các tỉnh có phương tiện vận tải thủy lớn cùng hệ thống sông pha biển.
Vừa qua, tỉnh Thái Bình đã kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Tại 82 bến với 79 phương tiện. Qua kiểm tra đã phát hiện nhiều bến khách ngang sông vi phạm an toàn giao thông.
Qua kiểm tra có 72 bến với 79 phương tiện đủ điều kiện hoạt động chở khách ngang sông.
Mười bến không đủ điều kiện an toàn đã bị tạm đình chỉ hoạt động.
Cùng với việc kiểm tra, lực lượng chức năng cũng đã phối hợp với các địa phương tuyên truyền về luật giao thông đường thủy nội địa.
Đến các tầng lớp nhân dân, nhất là nhân dân sinh sống hai bên tuyến sông để mọi người hiểu và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.